Ngày 6 tháng 11, trong lúc ăn sáng trước cổng trường, 84 học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Tất Thành.
Trường tiểu học Lê Hồng Phong và trường phổ thông dân tộc nội trú thuộc thị trấn Sa Thầy.
Huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum đã bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện.
Trong các trường hợp ngộ độc này có 36 em có biểu hiện nặng đang được chỉ định cấp cứu.
Điều trị theo phương pháp cho uống thuốc giải độc, uống dịch bù nước, truyền nước, truyền dịch, điện giải.
Các trường hợp nhẹ hơn đang được tập trung theo dõi tại bệnh viện đều đã được kiểm soát, đang ổn định sức khỏe.
Em học sinh bị ngộ độc trên đều là người dân tộc thiểu số tại làng Cà Đừ, thị trấn Sa Thầy, huyện Sa Thầy.
Được biết sáng ngày 6 tháng 11, trên đường đến trường, các em được một nhóm người tự xưng đang làm công tác từ thiện cho sữa và bánh.
Toàn bộ số học sinh sau khi ăn các thực phẩm từ nhóm từ thiện này cho đã có biểu hiện ngộ độc.
Hiện Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Kon Tum lấy các mẫu bánh và sữa để kiểm định chất lượng làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Nguyên nhân vụ ngộ độc đang được cơ quan chức năng huyện Sa Thầy tiếp tục điều tra làm rõ.